trong ngày làm việc thứ mười một của phiên toàn xét xử vụ án tổ chức đánh bạc nghìn tỷ trên mạng internet

Tỷ đồng. Hôm nay ngày 23 tháng 11, ngày làm việc thứ 11 của phiên tòa xét xử vụ án tổ chức đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet, hội đồng xét xử tiếp tục phần tranh tụng giữa các luật sư bào chữa với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ trong việc đưa ra căn cứ kết tội đối với các bị cáo.
Trong ngày làm việc hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục tiến hành tranh tụng giữa Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Với các luật sư bào chữa cho các bị cáo Nguyễn Thanh Hóa, Phan Văn Vĩnh.
Bị cáo Phan Văn Vĩnh đã bày tỏ trước hội đồng xét xử về sự ân hận và đáng tiếc của bản thân.
Khi thiếu trách nhiệm, thiếu kiên quyết để xảy ra hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Đồng thời mong muốn Đảng, Nhà nước và nhân dân tha thứ cho sai phạm của mình.
Trong phiên xét xử hôm nay, hội đồng xét xử cũng tiến hành tranh luận với các bị cáo là đồng phạm trong các nhóm tội.
Sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền.
Hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi bị truy tố theo cáo trạng, bên cạnh đó mong muốn hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của.